Gần một tháng trở lại đây, trên địa bàn xã Đắc Xin, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông liên tiếp xảy ra hàng chục vụ sạt lở đất làm vùi lấp nhà cửa, cây trồng, khiến người dân hoang mang lo lắng.
Và hiện tại thì nhiều khu vực đang bị nứt gãy với hàng trăm vết nứt chẳng chịt.
Trước nguy cơ sạt lở cao, chính quyền địa phương đã vận động người dân tạm thời di tản đến hội trường thôn và nhà người thân, đồng thời khuyến cáo bà con không ra vào khu vực nguy hiểm.
Hàng nghìn khối đất đá đã vùi lấp toàn bộ căn nhà khoảng 70 m2 và tài sản của gia đình bà Nguyễn Thị Yến cùng nhiều diện tích cây cà phê, hồ tiêu, điều cũng đã bị vùi lấp làm hư hại hoàn toàn.
Hiện nay trong khu vực sản xuất của gia đình bà Yến tiếp tục xuất hiện rất nhiều đường nứt chằng chịt với bề rộng và độ sâu rất lớn, có nguy cơ sạt trượt bất cứ lúc nào.

Theo thống kê, xã Đắc Xin đã có 23 hộ dân ở thôn 14, thôn 5 và thôn 13 bị ảnh hưởng, thiệt hại về người, cây trồng, nhà cửa do bị sạt lở đất vùi lấp.
Trong đó có một hộ gia đình bị vùi đất lấp toàn bộ nhà cửa và làm chết ba người trong một gia đình.
Có 4 hộ ở thôn 14 và thôn 5 bị ảnh hưởng nặng, nằm trong vùng có nguy cơ tiếp tục bị sạt lở, buộc phải hỗ trợ di rời, sơ tán đến nơi an toàn.
Ủy ban nhân xã chúng tôi cũng đã kịp thời.
Là trấn an bà con và họp dân thông báo là bà con là sáng lên kiểm tra rẫy và chiều cũng lên kiểm tra rẫy, có hiện tượng gì thì báo ngay với chính quyền địa phương để tìm cách khắc phục tại.
Chỗ và cũng có làm báo cáo để báo cáo Ủy ban nhân dân huyện cũng như là nhờ báo cáo lên các cơ quan chức năng là để về xem xét đánh giá cái tác động hoặc là cái nguyên nhân sạt lở như nào.
Để bà con tin tưởng.
Đến thời điểm này, các cơ quan chuyên môn vẫn chưa xác định được nguyên nhân.
Tuy nhiên, trên thực tế, tình trạng sạt lở đất vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, có dấu hiệu tăng dần do ảnh hưởng của thời tiết mưa lớn kéo dài.
Huyện Đắk Rơ Lấp đang gấp rút khoanh vùng các khu vực có nguy cơ sạt lở cao, tiến hành di rời các hộ dân đến nơi ở tạm.
Tổ chức cắm biển cảnh báo, khuyến cáo người dân không vào canh tác trong khu vực đất sung yếu, dễ bị sụt lún, có nguy cơ sạt lở cao nhằm.
huyện đắc rờ lấp đang gấp rút khoanh vùng các khu vực có nguy cơ sạt lở cao tiến hành di rời các hộ dân đến nơi ở tạm